Thưa quý vị và các bạn, ngày nay trí tuệ nhân tạo đã hiện diện ở rất nhiều doanh nghiệp.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau trên thế giới và cả ở Việt Nam.
Nhiều phần việc, nhiều công đoạn trước đây do con người thực hiện nay đã được thay thế bởi trí tuệ nhân tạo.
Điều này tác động không nhỏ tới nhu cầu lao động của doanh nghiệp và từ đó cũng tác động tới chiến lược tuyển dụng.
Đào tạo và sử dụng lao động. Vậy các doanh nghiệp phải làm gì để thích ứng với những thay đổi này?
Và hơn thế, làm gì để không bị tụt hậu trong bối cảnh trí tuệ nhân tạo đã trở thành nguồn lực?
Để các doanh nghiệp gia tăng năng lực cạnh tranh trên phạm vi toàn thế giới.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu vấn đề này.
IGS là một công ty Nhật Bản chuyên về lĩnh vực nhân sự, đáp ứng nhu cầu nhân lực công nghệ cao cho các tập đoàn lớn của Nhật Bản.
Như Panasonic, Toshiba, Canon hay Mitsubishi. Công ty này đã có văn phòng tuyển dụng tại rất nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, thay vì đưa sang chi nhánh của họ tại Thành phố Hồ Chí Minh những chuyên gia nhân sự cấp cao với chi phí tốn kém.
Công ty này mang một phần mềm tuyển dụng ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Dữ liệu lớn sẽ phân tích năng lực của mỗi ứng viên, thiên hướng cá nhân và nhờ dữ liệu lớn sẽ đưa ra những phân tích so sánh giữa các ứng viên.
Trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn sẽ giúp các công ty khớp nối tốt hơn giữa nhu cầu của doanh nghiệp và năng lực của từng ứng viên một cách hiệu quả.
Cụ thể, phần mềm Ground của IZS ứng dụng trí tuệ nhân tạo để tối ưu hóa quá trình tìm kiếm và kết nối nhân tài.
Trong khi các bài kiểm tra đánh giá năng lực thì công nghệ liên tưởng ẩn và nguyên lý Big Five đánh giá đặc điểm tính cách của ứng viên thông qua thời gian phản hồi và thậm chí từ các chuyển động ngón tay của ứng viên.
Tất cả được tích hợp trong một phần mềm cài trên điện thoại di động.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo của IGS cũng hỗ trợ thiết kế các chương trình đào tạo nhân lực được cá biệt hóa đến từng cá nhân.
Thường thì những việc này không đơn giản vì mỗi cá nhân có năng lực nhận thức khác nhau mà chúng tôi không biết hết được.
Với dữ liệu lớn và trí tuệ nhân tạo, đầu tiên chúng tôi cố gắng mô tả năng lực của mỗi cá nhân để từ đó thiết kế các bài giảng phù hợp với từng cá nhân một.
Trí tuệ nhân tạo rất tuyệt vời ở chỗ nó tùy biến, cá nhân hóa theo nhu cầu của mỗi người.
Trong khi tại các nước phát triển, trí tuệ nhân tạo được ứng dụng rộng rãi trong cộng đồng doanh nghiệp.
Thì tại Việt Nam, những công ty như IZS là cầu nối để doanh nghiệp Việt tiếp cận với xu thế này.
Bên cạnh đó cũng đã có những doanh nghiệp Việt giới thiệu các ứng dụng trí tuệ nhân tạo do chính họ phát triển.
Trong đó Misa được coi như một trong những nhà tiên phong.
Thưa anh, số lượng nhân sự nghỉ việc là 72 người, chủ yếu là không đáp ứng được yêu cầu công việc của bên mình ạ. Đoạn hội thoại này không phải giữa người quản lý doanh nghiệp với bộ phận tài chính mà là với trí tuệ nhân tạo.
Nhận diện giọng nói.
Phân tích yêu cầu.
Tập hợp số liệu.
Đưa ra đáp án.
Tất cả được thực hiện chính xác, dễ hiểu với một tốc độ đáng kinh ngạc.
Thậm chí vị giám đốc nhân sự số này còn có thể đưa ra những khuyến cáo dựa trên phân tích và so sánh dữ liệu.
Em thống kê giúp anh số lượng nhân viên đã gắn bó với công ty từ 10 năm trở lên nhé. Đó chỉ là một trong số rất nhiều ứng dụng trí tuệ nhân tạo mà MISA đã phát triển trong thời gian qua. Thưa anh,
Hiện nay công ty mình có gần 100 nhân viên làm việc từ.
10 năm trở lên, hiếm có công ty nào có nhiều nhân viên gắn bó lâu như công ty mình ạ.
Từ năm ngoái chúng tôi cũng đã lập ra những cái nhóm nghiên cứu và cũng đã tiên phong áp dụng trí tuệ nhân tạo vào trong các sản phẩm của mình.
Ví dụ như là tạo ra cái người giám đốc tài chính số cho cái phần mềm kế toán để mà giúp cho các cái doanh nghiệp, cái giám đốc doanh nghiệp có thể biết được ngay cái tình hình kinh doanh.
Hay là những cái xu hướng kinh doanh.
Hay là những cái dự báo về doanh số, công nợ, lợi nhuận trong cái thời gian tới mà hoàn toàn bằng giọng nói thôi.
Trong cái trường học, các trường học thì chúng tôi cũng đã tạo ra cái người trợ lý số để giúp cho các cái giáo viên có thể nhập điểm hay là nhập những cái nhận xét cho học sinh cũng hoàn toàn bằng bằng giọng nói cả.
Trí tuệ nhân tạo là công nghệ mô phỏng quá trình thu nhận thông tin, lập luận và kết luận của con người cho máy móc.
Với khả năng xử lý lượng dữ liệu đầu vào lớn, với độ chính xác cao trong khoảng thời gian ngắn, trí tuệ nhân tạo ngày nay được ứng dụng rộng rãi trong rất nhiều lĩnh vực.
Và với cộng đồng doanh nghiệp, nó được xem như là một nguồn lực để gia tăng năng lực cạnh tranh.
Thậm chí nhiều chuyên gia cho rằng trí tuệ nhân tạo trong tương lai sẽ trở thành nguồn lực quan trọng của xã hội.
Điều quan trọng nhất là tất cả các tổ chức sử dụng trí tuệ nhân tạo đều cho kết quả tích cực, năng suất tăng lên gấp đôi ở những ngành như du lịch.
Tăng lên 30% ở những ngành như hàng không, quân sự và quốc phòng.
Tôi cho rằng trí tuệ nhân tạo không chỉ tác động tới những doanh nghiệp hàng đầu mà cả những doanh nghiệp nhỏ.
Chúng ta sẽ không thể biết hết được trí tuệ nhân tạo sẽ thay đổi công việc kinh doanh của chúng ta như thế nào, chừng nào chúng ta chưa thử.
Trong khi trí tuệ nhân tạo giúp doanh nghiệp tăng năng suất, tăng năng lực cạnh tranh thì ở một khía cạnh khác, nó tác động trực tiếp tới việc làm của con người.
Hãng kiểm toán PricewaterhouseCoopers ước tính khoảng 20% công việc.
Sẽ được tự động hóa trong năm 2019 và không ngành nghề nào đứng ngoài vòng ảnh hưởng của AI và tự động hóa.
Tại Anh, AI thay thế 7 triệu việc làm, trong khi tạo ra 7,2 triệu việc làm hoàn toàn mới.
Nhiều chuyên gia có đánh giá AI ở một mức độ nào đó đang cạnh tranh với con người trên thị trường lao động.
Vấn đề cấp bách hiện nay là phải chuẩn bị những kiến thức như thế nào trong thời đại trí tuệ nhân tạo, nhất là trong lĩnh vực giáo dục.
Các học sinh sinh viên hiện đang học trung học hoặc đại học.
Sau khi ra trường sẽ đối mặt với những thách thức lớn, chúng sẽ không cạnh tranh được với những người khác mà cạnh tranh với trí tuệ nhân tạo.
Mặt khác, họ cũng có cơ hội để hợp tác với trí tuệ nhân tạo, nên chúng ta phải làm thế nào để giáo dục những thế hệ trẻ để giúp họ có những sự chuẩn bị tốt hơn nhằm thích ứng trong thời đại này.
Vậy doanh nghiệp phải làm gì để thích ứng với kỷ nguyên trí tuệ nhân tạo?
Và cùng với đó, chiến lược tuyển dụng, đào tạo và sử dụng nhân sự của họ phải thay đổi như thế nào?
Khi AI đã làm được thay con người.
Trong rất nhiều phần việc. Câu hỏi đó càng trở nên thiết thực với những doanh nghiệp đã và đang ứng dụng trí tuệ nhân tạo như hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Điều hành hàng trăm máy bay, trong đó có những loại máy bay được tích hợp ứng dụng bay tự động như Boeing 787 hay Airbus A350.
Đội ngũ kỹ thuật viên của Vietnam Airlines từ lâu đã làm việc với các ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Dòng máy bay hiện đại nhất của thế giới là Boeing 787, Airbus 350.
Bản thân hai cái dòng này thì công nghệ AI của nhà sản xuất đã được tích hợp vào máy bay trong cái vấn đề là khai thác dẫn đường.
Và đặc biệt là thường xuyên là cập nhật thông tin từ máy bay xuống để giám sát, quản lý và dự báo những cái sự cố về kỹ thuật.
Và đặc biệt là đưa ra những khuyến cáo để sao cho máy bay khai thác an toàn nhất, hiệu quả nhất.
Không chỉ làm chủ ứng dụng trí tuệ nhân tạo của các dòng máy bay hiện đại.
Vietnam Airlines sử dụng phần mềm trí tuệ nhân tạo trong phần mềm dự báo quản trị doanh thu.
Đóng mở chuyến bay dựa trên dữ liệu lớn về tập quán khách hàng, thói quen khách hàng để tối đa hóa lợi nhuận.
Bên cạnh đó, Vietnam Airlines cũng đang nghiên cứu ứng dụng trí tuệ nhân tạo để tối ưu hóa công tác phục vụ khách hàng.
Chăm sóc đến từng khách hàng một.
Đối tượng của chúng tôi tập trung trước là khách hàng thường xuyên tổng ty.
Lên tới 2 triệu khách hiện nay thì chúng tôi đã tìm ra được cái nhu cầu của họ để phục vụ không chỉ mỗi là vé máy bay.
Mà còn nhu cầu khác như khách sạn, ô tô, rồi mua bán những cái vật phẩm liên quan trong chương trình của mình.
Rõ ràng các ứng dụng trí tuệ nhân tạo đang đóng một vai trò nhất định trong hoạt động sản xuất kinh doanh của Vietnam Airlines.
Tuy nhiên theo ông Hùng, trí tuệ nhân tạo dù có phát triển đến đâu vẫn phải do con người làm chủ.
Và yếu tố con người do đó vẫn chưa thể thay thế hoàn toàn bởi trí tuệ nhân tạo. Việc mà thay thế hoàn toàn con người là một sớm một chiều không thể làm nổi. Do đó chúng tôi việc mà AI đưa vào ứng dụng nào thì chúng tôi đầu tiên là.

Và bài bản phù hợp với từng tiến độ lộ trình của Vietnam Airlines đưa ứng dụng AI vào trong tương lai tới. Tại Vietnam Airlines, hoạt động dịch vụ khách hàng hết sức quan trọng.
Những hoạt động này cần tới những kỹ năng mềm, những kiến thức xã hội, kiến thức văn hóa.
Và đặc biệt là kỹ năng ứng xử giữa con người với con người.
Những phần việc này trí tuệ nhân tạo chưa thể làm được.
Và Vietnam Airlines tập trung nâng cao kỹ năng đó cho đội ngũ phục vụ.
Chúng tôi tập trung nhiều vào đào tạo những cái kỹ năng dịch vụ.
Mà việc này AI một sớm một chiều không thay thế cho một cái hãng không.
Nói chung và Việt Nam nói riêng liên quan đến phục vụ dịch vụ con người.
Thế thì cái việc đào tạo kỹ năng của chúng tôi như cho tiếp viên.
Cho thậm chí những thợ lái máy bay, phi công và nhân viên mặt đất.
Không chỉ tại Vietnam Airlines, theo các chuyên gia.
Ở thời điểm hiện tại, việc các doanh nghiệp làm quen.
Với trí tuệ nhân tạo là điều cần thiết.
Chỉ có như vậy các doanh nghiệp mới xác định được đâu là phần việc.
Mà trí tuệ nhân tạo có thể thực hiện ở thời điểm hiện tại và tương lai gần.
Để có thể điều chỉnh chiến lược nhân sự cho phù hợp.
Ở các cái nhà máy sản xuất chẳng hạn, thế thì chủ doanh nghiệp phải nghĩ đến việc là.
Những cái công đoạn nào có thể sử dụng AI được, sử dụng được robot được.
Để chúng ta mua sắm robot về chúng ta thay thế con người.
Và những công đoạn nào thì robot không thể làm được.
Để chúng ta vẫn phải sử dụng con người.
Thì đấy là chiến lược mà các doanh nghiệp sản xuất.
Mà theo kiểu mà hàng loạt. Đấy, có thể nghiên cứu trước.
Trí tuệ nhân tạo là một trong những yếu tố quan trọng bậc nhất của cuộc cách mạng 4.0.
Đang làm thay đổi diện mạo nền kinh tế toàn cầu.
Chính vì vậy, theo các chuyên gia, trong khi các doanh nghiệp cần làm quen với trí tuệ nhân tạo.
Thì các nhà lãnh đạo, những người hoạch định và điều hành doanh nghiệp.
Cần phải chuẩn bị cho chính họ và cho đội ngũ nhân sự của họ một tâm thế mới.
Tâm thế 4.0.
Đối với cả lãnh đạo của doanh nghiệp thì đấy là cái tâm thế 4.0 như nào.
Các cái nguyên tắc quản trị, các cái nguyên tắc vận hành doanh nghiệp 4.0.
Tôi mà chia sẻ đó là nó thay đổi rất là nhiều.
Ví dụ như là những cái nguyên tắc quản trị cũ.
Thì khách hàng họ rất khó có thể tương tác trực tiếp được với doanh nghiệp.
Thế nhưng mà bây giờ nhờ 4.0, khách hàng có thể tương tác trực tiếp với doanh nghiệp.
Có thể can thiệp, có thể tác động vào bất kỳ một cái giai đoạn kiến tạo sản phẩm và dịch vụ.
Thế thì với cái tốc độ và cái tương tác nó nhanh, nó nhiều và nó cấp thiết như vậy.
Thì bản thân anh lãnh đạo cũng phải thay đổi.
Tiếp đến khi mà lãnh đạo thay đổi thì bây giờ chúng ta đến cái câu chuyện là nguồn nhân lực.
Những người đang làm trong doanh nghiệp cần phải cập nhật những kiến thức.
Những kỹ năng, những tâm thế của 4.0.
Việc chúng ta so sánh AI với con người rõ ràng là không phù hợp.
Bởi AI có những thế mạnh và về cơ bản nó làm tăng năng suất.
Tăng sức cạnh tranh cho.
Doanh nghiệp. Ở đây, chúng ta phải so sánh những người thích ứng với AI và những người không thích ứng với AI.
Hãy so sánh họ, đó mới là điều quan trọng.
Lời khuyên của tôi là chúng ta phải chấp nhận AI, phải thích ứng với nó và làm chủ nó.
Để đạt được mục tiêu đó, bạn phải hiểu thực sự AI là gì.
Nó không phải là những gì mô tả trên phim ảnh.
Ai thực sự được tạo ra để phục vụ chúng ta.
Bạn có cơ hội làm chủ nó.
Nhưng điều quan trọng hơn.
Bạn phải bắt đầu từ mục tiêu của mình, mục tiêu của doanh nghiệp mình.
Và từ đó phân tích xem AI sẽ làm gì và con người sẽ làm gì.
Với sự xuất hiện của trí tuệ nhân tạo.
Người lao động sẽ phải đáp ứng những yêu cầu cao hơn về công nghệ, kiến thức xã hội và năng lực sáng tạo độc lập.
Bên cạnh việc cắt giảm những phần việc giản đơn, thủ công, các doanh nghiệp cần một chiến lược mới trong tuyển dụng, đào tạo và sử dụng lao động.
Chiến lược thích ứng với kỷ nguyên trí tuệ nhân tạo.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói áp dụng trí tuệ nhân tạo trong hoạt động sản xuất kinh doanh là một xu hướng không thể đảo ngược.
Tuy nhiên, trong khi trí tuệ nhân tạo làm thay con người một số phần việc, một số công đoạn.
Thì việc kiểm soát công nghệ, ra quyết định chiến lược và các phần việc sử dụng kỹ năng mềm vẫn phải do con người đảm nhiệm.
Chỉ những doanh nghiệp điều chỉnh chiến lược nhân sự theo định hướng này mới có thể nhanh chóng thích ứng.
Và tận dụng tối đa lợi thế của trí tuệ nhân tạo trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com, số điện thoại 024.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.